Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, công nghệ thông tin đang trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của mỗi người.
Tại bệnh viện, việc ứng dụng công nghệ thông tin cũng đang thay đổi công việc giao dịch và cả công tác điều trị theo hướng văn minh và tiến bộ.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh là một trong ba bệnh viện trên địa bàn tỉnh đang triển khai thí điểm mô hình bệnh viện thông minh.
Mô hình này triển khai theo hướng tất cả mọi quy trình đều được số hóa toàn bộ, đảm bảo an toàn và bảo mật.
Bà Hoàng Thị Hợp ở Cẩm Phả, Quảng Ninh bị u tuyến giáp từ năm 2017.
Hôm nay bà đến viện thăm khám định kỳ, bà được nhân viên y tế tận tình hướng dẫn, xác minh thông tin trên thẻ bảo hiểm y tế, lấy số thứ tự, chờ đến lượt khám.
Sau khi mổ u tuyến giáp, bà được các bác sĩ chăm sóc điều trị, sức khỏe bà đã khá hơn trước.
Trong khoảng thời gian hơn một năm đến bệnh viện thăm khám, bà đã trải nghiệm quy trình khám chữa bệnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Quy trình khám chữa bệnh theo mô hình bệnh viện thông minh khiến bà hài lòng.
Tôi vào đây khám thì các bác sĩ.
Quan tâm và đưa đến chỗ để khám bác sĩ, khám theo cái số mình, số yêu cầu của số của mình vào khám đấy thì là trong thứ tự cho không phải nhầm lẫn cho mọi người.
Nếu bệnh nhân phải làm xét nghiệm để chẩn đoán chuyên sâu, cũng chỉ mất từ 30 đến 60 phút để có được kết quả chính xác.
Phòng xét nghiệm hóa sinh.
Được trang bị thiết bị máy móc hiện đại nhất, đảm bảo sàng lọc chính xác các chỉ số trong mẫu bệnh phẩm.
Mỗi bệnh nhân đều có một mã code để tránh nhầm lẫn.
Hệ thống máy tính sẽ nhập mã code tự động cùng với quy trình xét nghiệm chuyên sâu.
Hệ thống xét nghiệm này triển khai tất cả các xét nghiệm hóa sinh, chức năng gan thận, các bệnh về chuyển hóa.
Xét nghiệm miễn dịch đánh giá chỉ số ung thư, các tuyến nội tiết, tuyến giáp.
Dữ liệu được lưu trên hệ thống phần mềm của bệnh viện và được chứng nhận ở tuyến trên về mức độ chính xác tối đa.
Hàng tháng, ngoài nội kiểm của bệnh viện, còn có cơ quan đánh giá độc lập là Trường Đại học Y Hà Nội một tháng một lần.
Để triển khai mô hình bệnh viện thông minh, phải cần sự chuẩn hóa hệ thống công nghệ thông tin.
Bệnh viện đã đầu tư hệ thống máy móc hiện đại, đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin trong khám và điều trị cho bệnh nhân.
Khoa hồi sức tích cực luôn có bệnh nhân nặng, nguy kịch, có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Chính vì vậy, hệ thống monitor trung tâm được trang bị kịp thời, giúp bác sĩ theo dõi rất sát các chỉ số sức khỏe của bệnh nhân.
Monitor trung tâm giúp cho nhân viên y tế có thể ngồi tại phòng trực và theo dõi tình trạng sức khỏe của từng bệnh nhân trong khoa thường xuyên và liên tục.
Đồng thời có thể họp hội đồng y khoa để chẩn đoán cho từng bệnh nhân.
Như bệnh nhân Đoàn Thanh Hải, 30 tuổi, nhập viện trong tình trạng sốc đa chấn thương, chấn thương bụng kín, chấn thương ngực kín, chấn thương cột sống lưng, chấn thương phần mềm nhiều nơi.
Đây là một trong những bệnh nhân nặng nhất đang được theo dõi tại khoa hồi sức tích cực.
Diễn biến nhịp tim, huyết áp, đường máu của bệnh nhân được thể hiện rõ tại monitor trung tâm.
Nhờ công nghệ nối trực tiếp thiết bị theo dõi chỉ số của bệnh nhân tại mỗi giường bệnh với hệ thống trung tâm.
Qua cái thời gian từ tháng 1.
Năm 2018 đến nay, sau khi được đưa vào sử dụng.
Chúng tôi thấy rất là hữu ích, rất hiệu quả.
Và nó giảm thiểu được các cái nguy cơ mà các cái diễn biến, rồi các cái tai biến trên bệnh nhân.
Bởi vì là chúng ta có thể xử lý rất là kịp thời.
Ngay tức thì chúng ta có các cái dấu hiệu mà nó biểu hiện ở trên các cái chỉ số mà nó biến đoạn.
Thì các bác sĩ hoặc là các nhân viên y tế có thể phát hiện một cách nhanh nhất, nhanh chóng nhất, kịp thời nhất.
Để đưa ra cái hướng xử trí cho bệnh nhân.
Cũng tại khu vực trung tâm, các bác sĩ có thể trao đổi cụ thể hướng điều trị của bệnh nhân.
Theo hồ sơ bệnh án có sẵn trên hệ thống dữ liệu của bệnh viện.
Chỉ cần dùng máy tính hay điện thoại có kết nối mạng internet là có thể cập nhật tìm kiếm thông tin về người bệnh.
Công nghệ này giúp các bác sĩ tiết kiệm thời gian, không cần dùng giấy tờ sổ sách.
Nếu trước kia, mỗi khi đi thăm khám buồng bệnh, bác sĩ cần hồ sơ bệnh án, sổ sách và nhiều giấy tờ đi kèm.
Thì nay hệ thống xe tiêm thông minh đã mang lại tiện ích hơn cho công việc của họ.
Xe tiêm thông minh tích hợp máy tính lưu trữ dữ liệu hồ sơ bệnh án của bệnh nhân đã được bác sĩ đưa ra phương án điều trị.
Và các ngăn thuốc sẽ phân phát cho mỗi bệnh nhân.
Bệnh án điện tử giúp cho các bác sĩ có thể truy cập bệnh án của người bệnh một cách nhanh nhất, đầy đủ nhất.
Và đưa ra hướng điều trị phù hợp, hạn chế tối đa những sai sót y khoa.
Điều dưỡng sẽ cập nhật vào máy tính, thực hiện theo y lệnh mà bác sĩ đã chỉ định điều trị, tỷ lệ thuốc tiêm theo giờ giấc cụ thể.
Vậy thì cái này thứ nhất là nó mang lại cái hiệu quả tích cực trước mắt là gì?
Là nó tăng cái thời gian mà nhân viên y tế sát với người bệnh hơn.
Thực hiện tốt các y lệnh mà thực hiện trực tiếp trên người bệnh.
Nó sẽ được tăng thời gian hơn, giảm các cái thời gian mà chúng ta mất thời gian về những cái việc giấy tờ sổ sách đi.
Đấy là cái thứ nhất, tất cả thực hiện trên các cái hệ thống phần mềm dữ liệu, hệ thống mạng.
Nên là nó đảm bảo cái thứ nhất là cái thao tác nhanh chóng, cái thứ hai là cái độ chính xác là tuyệt đối.
Và cái thứ ba là nó rất là hữu ích và nó kịp thời.
Mô hình bệnh viện thông minh đang được thí điểm tại ba bệnh viện, gồm Bệnh viện Sản Nhi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Bệnh viện Bãi Cháy.
Việc triển khai thí điểm mô hình này đảm bảo phục vụ nhu cầu tối đa cho bệnh nhân.
Đồng thời thực hiện chỉ đạo của chính phủ tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong khám chữa bệnh.
Vậy mô hình này có thực sự mang lại hiệu quả theo mong muốn của người dân và giải quyết những khó khăn ở các bệnh viện hiện nay hay không?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh về kinh nghiệm khi triển khai mô hình này.
Trước hết xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, xin ông cho biết về mục đích, tiêu chí khi xây dựng mô hình bệnh viện thông minh ạ.
Để xây dựng cái tiêu chí cho bệnh viện thông minh thì chúng tôi phải tham khảo các cái bộ tiêu chí theo quy định của Bộ Y tế.
Chuyên ngành cũng như là một số các bệnh viện đã triển khai trong nước và thế giới.
Tỉnh Quảng Ninh đã cử những cái đoàn đi tham quan, kể cả Đài Loan, bên Pháp và bên Hungary và một số bệnh viện trong cả nước.
Thế thì chúng tôi dựa trên cái tiêu chí tức là bệnh viện thông minh là phải đảm bảo được cái hệ thống kết nối.
Giữa tất cả các phương tiện máy móc thiết bị số.
Với hệ thống phần mềm quản lý tổng thể toàn viện, từ đó đưa ra các cái quy trình thống nhất trên toàn hệ thống.
Và đảm bảo được giữa giản tiện, cắt bỏ những cái vị trí làm việc trực tiếp.
Số hóa tất cả các thiết bị mà có thể cho phép trên hệ thống phần mềm.
Giúp cho cái công cụ quản lý điều hành trong toàn hệ thống được liên thông, được chuẩn chỉ và đảm bảo được đúng quy trình.
Vậy mô hình bệnh viện thông minh có thực sự đáp ứng được nhu cầu của người dân hay không?
Và nó có thể là giảm được tối đa những cái hạn chế sơ suất.
Trong cái công tác khám chữa bệnh hay không? Chất lượng bệnh viện thì phụ thuộc vào rất nhiều các cái yếu tố.
Trong đó công nghệ thông tin chỉ là một trong những yếu tố để góp phần làm cho chất lượng bệnh viện tốt hơn thôi.
Nếu chúng ta ứng dụng tốt công nghệ thông tin thì nó sẽ giúp cho việc chúng ta cắt giảm được nhiều cái vị trí lao động trực tiếp.
Đồng thời nó liên thông các hệ thống, các cái từ khâu khám, chữa bệnh, xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh.
Giúp cho cái việc sai sót, sự cố y khoa nó giảm bớt đi rất nhiều.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong vấn đề khám chữa bệnh.
Nó là một những cái xu hướng tất yếu trong nước cũng như là trên thế giới.
Để giúp cho các cái việc mà chúng ta đón trước những cái công nghệ 4.0 trong giai đoạn tới.
Thưa ông, mô hình bệnh viện thông minh này có thể giải quyết được những hạn chế cơ bản nào đang tồn tại hiện nay ở các bệnh viện?
Khi mà các bệnh viện triển khai đồng bộ được hệ thống bệnh viện thông minh.
Và đặc biệt là kết nối trên phạm vi toàn quốc.
Thì đây là một cái ưu điểm rất vượt trội.
Cái điều quan trọng nhất giúp cho đấy là chúng ta liên thông được các kết quả xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh trên toàn quốc.
Và đây cũng là làm giảm cái gánh nặng cho quỹ của bảo hiểm.
Người bệnh khi đã có kết quả xét nghiệm đảm bảo chất lượng ở tuyến trước.
Thì các cái đơn vị tuyến sau khi chuyển tuyến không phải làm lại.
Nó giúp cho cái giảm quỹ của bảo hiểm cũng như là người bệnh không phải chụp đi chụp lại nhiều lần.
Một cái quan trọng nữa là nó đảm bảo được cái hệ thống thông tin trên toàn hệ thống.
Giúp cho là những người dân mà có tư tưởng lợi dụng hoặc là trục lợi bảo hiểm thì sẽ được kiểm soát.
Và cái điều thứ ba nữa là nó giúp cho ngành y tế rất là tốt trong cái việc hạn chế những cái sự cố y khoa.
Những cái sai sót về những cái thủ tục hành chính cũng như là các cái chẩn đoán ở tuyến trước.
Giúp cho cái chất lượng điều trị trong hệ thống tốt hơn.
Thưa ông là theo kinh nghiệm của bệnh viện, khi các bệnh viện khác thực hiện cái mô hình này.
Cần phải có những điều kiện gì?
Để triển khai mô hình bệnh viện thông minh thì nó có bốn cái.
Yếu tố bắt buộc đầu tiên phải nói đến cơ sở hạ tầng, hệ thống kết nối.
Tức là hệ thống máy chủ, máy trạm của cái cơ sở hạ tầng có cho phép hay không.
Cái thứ hai là các thiết bị được đầu tư cho cái đơn vị đó đã được số hóa hay chưa.
Tức là các thiết bị phải là mới, hiện đại.
Cái thứ ba nữa là khi có thiết bị tốt, hạ tầng tốt thì phải có phần mềm để vận hành toàn bộ cái hệ thống này.
Và cái yếu tố thứ tư quyết định đấy chính là con người.
Máy móc thiết bị, phương tiện có tốt đến mấy mà nhân lực không được đào tạo bài bản.
Không khai thác đúng hết tính năng thì không thể triển khai được.
Xin cảm ơn ông.
Nhờ có công nghệ kỹ thuật, các bác sĩ đã tự chủ hơn trong công tác điều trị.
Tăng cường hiệu quả chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, mô hình bệnh viện thông minh sẽ được triển khai trên toàn quốc.
Trở thành điểm đến tin cậy cho người bệnh ở cả tuyến trên và tuyến dưới.
Quý vị vừa theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.